Tại kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14, Bộ trưởng Bộ Tài chính Đinh Tiến Dũng thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ trình bày báo cáo về tình hình thực hiện ngân sách nhà nước năm 2019, dự toán ngân sách nhà nước và phân bổ ngân sách trung ương năm 2020.
Đáng chú ý trong báo cáo, Chính phủ đề xuất từ năm 2020 tăng lương cơ sở lên 1,6 triệu đồng một tháng.
Nếu mức tăng lương như trên được Quốc hội chấp thuận thì lương cơ sở 2020 sẽ cao hơn mức lương cơ sở hiện tại 110.000 đồng một tháng.
Thẩm tra đề xuất của Chính phủ, ông Nguyễn Đức Hải, chủ nhiệm Ủy ban Tài chính Ngân sách cho biết, đa số ý kiến của cơ quan thẩm tra nhất trí với vấn đề này.
Tuy nhiên, có ý kiến đề nghị cân nhắc việc tăng lương vì có thể làm chi ngân sách mang tính chi tiêu dùng nhiều hơn chi cho đầu tư phát triển.
Khi sẽ phải dùng đến 50% nguồn tăng thu so.
Với dự toán ngân sách địa phương và 40% tăng thu ngân sách trung ương cho cải cách tiền lương.
Để thực hiện tốt việc tăng lương cơ sở trong năm 2020, cơ quan thẩm tra đề nghị các ngành, các cấp cần tăng cường tiết kiệm.
Chống lãng phí bằng các hoạt động thực chất hiệu quả hơn nhằm tăng nguồn lực cho chi đầu tư xây dựng cơ bản, nâng cao hiệu quả sử dụng vốn đầu tư phát triển.